Tối ngày 16 tháng 9 tại không gian văn hóa Trà Tân Cương, thành phố Thái Nguyên.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức khai mạc chương trình xúc tiến quảng bá du lịch.
Trao tặng danh hiệu nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể năm 2019.
Và khai trương cổng thông tin du lịch thông minh tỉnh Thái Nguyên.
Tỉnh Thái Nguyên có hơn 800 di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh đã được kiểm kê bảo vệ.
Theo quy định của Luật Di sản Văn hóa.
Năm 2018, tổng lượt khách du lịch đến Thái Nguyên đạt trên 2,5 triệu lượt.
Tổng doanh thu từ các doanh nghiệp du lịch đạt 405 tỷ đồng.
Nhân dịp này, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Về trao tặng danh hiệu vinh dự nhà nước nghệ nhân nhân dân.
Nghệ nhân ưu tú cho các nghệ nhân trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể trên địa bàn tỉnh.
Cũng trong chương trình, các đại biểu đã bấm nút khai trương cổng thông tin du lịch thông minh tỉnh Thái Nguyên.
Cùng với đó là các hoạt động triển lãm trưng bày giới thiệu tiềm năng du lịch tỉnh Thái Nguyên.
Giao lưu văn hóa trà và diễn sướng văn hóa phi vật thể.
Hội thi hướng dẫn viên du lịch tỉnh Thái Nguyên lần thứ nhất năm 2000.
Và chương trình nghệ thuật đặc sắc chào mừng năm du lịch của tỉnh năm 2019.